Cuộc đời tôi. Đấy, thế sân khấu của Đức Bertolt Brecht thì lại một cái hình thức khác, một cái ý tưởng khác và một phong cách khác. Đấy là tôi kể cho các bạn nghe về nó. Đấy, chứ không phải là như là sân khấu của Nga là về tôi.
Thế sân khấu của.
Cổ truyền của Việt Nam mình là.
Tôi và các bạn cũng kể về nhau.
Nó rất hay như thế.
Tức là nếu mà quy lại về phần lý luận.
Nói một cách đơn giản thì nó thấy.
Nói về lý luận thì nó dài lắm.
Thế thì cái nền nghệ thuật sân khấu của Việt Nam.
Là tôi và các bạn.
Tức là tôi và khán giả.
Nghệ sĩ và khán giả.
Cùng kể về một cuộc đời của chúng ta.
Thế thì cái việc của người đạo diễn ấy.
Làm sao đấy để mà.
Các loại hình nghệ thuật đấy nó phát triển.
Muốn tồn tại thì phải phát triển.
Thế và phát triển, nhưng mà ta phát triển trên cái gốc của nó.
Cây táo ấy mà ta chăm bón.
Người ta tỉa tót.
Rồi ta cấy ghép thêm vào.
Thì nó vẫn là cây táo thôi.
Nhưng mà nó phát triển, nó ra được những trái ngọt.
Nó ra được những cái trái mà thậm chí là.
Còn thơm hơn là cả trái cũ.
Thế thì tại sao không làm?
Thế thì với cái ý tưởng ấy mà tôi cứ.
Mày mò rồi cứ lăn lộn cùng với các nghệ sĩ của các đoàn.
Sản.
Đây luôn à? Đúng. Sao lại có sự trùng hợp ngẫu nhiên như thế này? Chỉ là chị thôi, còn tôi thì.
Biết.
Sĩ Thúy.
Hả? Anh làm tôi bất ngờ quá.
Có lẽ chỉ là điều mong mỏi.
Thế nhưng tôi vẫn cứ xin mời.
Nếu có dịp nào đó chị lại tới đây, mời chị
Xem kịch của ông.
Khán giả nhận thấy trong hài có bi.
Trong bi có hài.
Dù khóc dù cười.
Thì vẫn thấy cái đau của con người.
Đằng sau những màn kịch bi hài đó.
Bởi ông quan niệm.
Hài kịch và bi kịch.
Là hai anh em ruột.
Nếu hài quá lên thì thành bi.
Mà bi quá lên thì thành hài.
Trong bi có hài.
Trong hài có bi.
Nếu người đạo diễn biết cách làm.
Biết khai thác.
Thì tác phẩm mới chạm đến công chúng.
Ông khai thác đến từng khía cạnh nhỏ.
Để nổi bật tính nhân văn.
Trong tác phẩm.
Để mong muốn mọi người sống với nhau.
Tốt đẹp hơn, tử tế hơn.
Để mà nói là.
Đạo diễn Lê Hùng.
Đã làm gì cho cái vai diễn của Hương được tỏa sáng.
Thì đạo diễn Lê Hùng có một cái cách làm việc là.
Đạo diễn không có.
Can thiệp quá nhiều.
Cách diễn của từng cá nhân.
Và ông thổi cái hồn.
Của cái vai diễn đó.
Vào với từng người.
Phân tích được cái tâm lý.
Và để cho tất cả chúng tôi cùng.
Đặt mình vào cái tình huống.
Vào cái hoàn cảnh lúc đó để làm vai diễn này.
Và tất cả các vai diễn thì đều là cái màu sắc rất là riêng.
Thầy Lê Hùng thì luôn là một người thầy.
Thầy mình biết từ hồi mình làm bên Nhà hát Tuổi Trẻ.
Thầy có rất nhiều mảng miếng.
Cái kịch bản mới đầu thì.
Tất cả mọi người đều nói là.
Kịch bản nó nhẹ nhàng, nó khó.
Thế để mà tạo được một cái xung đột.
Thì nó sẽ hơi khó.
Mọi người cũng không biết là thầy Lê Hùng sẽ dàn dựng.
Đó là một cách nào?
Thế nhưng mà qua quá trình dàn dựng.
Thầy đẩy những cái mảng miếng vào.
Đưa từng diễn viên lên.
Thì mình thấy là.
Mỗi diễn viên cộng với cả sự đẩy của thầy.
Thì đã có những cái sáng tạo riêng.
Có những cái thành công riêng.
Lê Hùng quanh năm bận bịu.
Chưa hết vở này.
Đã nghĩ đến vở kia.
Nay làm việc với đoàn nghệ thuật này.
Mai làm việc với đoàn nghệ thuật khác.
Tên tuổi của ông được xem như.
Một sự đảm bảo cho mỗi vở diễn.
Ông luôn ước.
Một ngày có nhiều hơn 24 giờ đồng hồ.
Để làm việc.
Bởi ông luôn quan niệm.
Không có loại hình nghệ thuật nào.
Mang lại cảm giác về hơi ấm.
Cho khán giả tuyệt vời như sân khấu.
Người xem đến và cảm nhận câu chuyện.
Cảm nhận từng độ rung.
Trong cảm xúc của diễn viên.
Chúng tôi cứ lấy khán giả làm mốc.
Có những vở mà chúng tôi biểu diễn.
từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Thậm chí 95.
Bây giờ khán giả vẫn cứ đòi để xem.
Vẫn cứ đề nghị để xem cái vở, những cái vở ấy.
Thế mà chúng tôi thì diễn thì khán giả thích lắm.
Và vì sao mà có được những cái tác phẩm.
Sống lâu đến như thế.
Vì các đạo diễn.
Đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Doãn Hoàng Giang.
Đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng.
Là rất giỏi.
Rất giỏi về cái đưa cái hơi thở cuộc sống.
Vào trong cái tác phẩm.
Phải nói rằng là.
Đạo diễn có nhiều những mảng miếng rất là tốt.
Rất là tốt.
Cái quan trọng nhất là tôi yêu nhất và say nhất là.
Vấn đề vật lộn với kịch bản.
Vật lộn với kịch bản và đồng thời trò diễn đầy ắp.
Hành động đầy ắp.
Và kịch tính đầy ắp.
Hết mâu thuẫn này.
Dẫn đến mâu thuẫn khác.
Mà để lôi khán giả.
Trở về với sân khấu.
Cái nghề này nó khắc nghiệt.
Tác giả viết 10 vở.
Khán giả nó.
Các đoàn nghệ thuật không mua thôi.
Các nhà hát không mua.
Thế nhưng mà viết được một tác phẩm hay.
Tức là một loạt các nhà hát nhau vào.
Tranh nhau mua.
Thế nhưng đạo diễn thì không thể.
Đạo diễn anh làm đến vở thứ hai mà chán.
Là nhà hát nó không mời nữa.
Cho nên là làm vở nào cũng phải hay.
Ít nhất là vừa mắt ta thì mới ra mắt người.
Thế thì mình làm cho nó thật hay.
Anh em nghệ sĩ nó thấy hay.
Thế và khi nghệ sĩ ra đây hát.
Để nó ra nó công diễn với khán giả.
Thì khán giả thấy hay.
Và nhà hát nó tồn tại, nó phát triển.
Thế và lần sau họ lại mời mình.
Vì họ tin mình.
Là mình làm bằng hết cái tấm lòng.
Và cái tâm huyết với tài năng của mình.
Mình làm hết hết lòng.
Mỗi một tác phẩm trăn trở làm sao để ra được.
Đến được với khán giả.
Khán giả thấy hay thì thôi.
Cảm giác đủ đầy, viên mãn.
Là cảm giác suốt đời con người đi tìm kiếm.
Đó là cảm giác khó khăn.
Không mấy người cảm thấy được.
Nhất là với những người.
đã trở thành một người
đã trở thành một người
Mang thân phận nghệ sĩ.
Nhưng Lê Hùng ở thời điểm hiện tại.
Đang là một người đàn ông đủ đầy.
Ông sẽ mang cảm xúc đó.
Thổi vào từng vở diễn.
Mang đến cho sân khấu những luồng gió mới tươi tắn hơn.
Những đạo diễn như ông.
Sẽ làm cho sân khấu.
Ngày càng trở nên hấp dẫn hơn.
Với khán giả.